Ngày 10 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang phối hợp cùng công an phường Long Thạnh Mỹ điều tra truy xét nhóm thanh niên cầm hung khí.
Lao vào quán ăn trên đường Hoàng Hữu Nam chém tới tấp và khiến nhiều người bị thương.
Vào khoảng 21 h 50 phút ngày 9 tháng 6, nhiều người đang ăn tại quán ốc trên đường Hoàng Hữu Nam.
Phường Long Thạnh Mỹ thì xuất hiện một nhóm thanh niên cầm nhiều hung khí như mã tấu, phóng lợn.
Dao bom xăng đi trên nhiều xe máy xông thẳng vào quán.
Lúc này nhiều thực khách trong quán bỏ chạy loạn xạ. Tuy nhiên có hai thanh niên 24 và 27 tuổi là khách.
Của quán không kịp phát hiện sự việc còn ngồi lại thì bị nhóm này chém tới tấp nằm bất động.
Sau đó nhóm đối tượng tiếp tục ném bom xăng vào quán rồi mới rời đi. Hai nạn nhân, một người bị.
Thương ở bụng và đứt gân tay, người còn lại có bị đứt gân ở mu bàn tay, đã được chuyển đi cấp cứu.
Ngay sau đó. Hiện tại hai người vẫn đang được làm phẫu thuật do vết thương nặng.